Tại tỉnh Quảng Ninh, sau gần một ngày huyện Ba Chẽ bị ngập lụt chia cắt.
Từ đêm qua, nước đã bắt đầu rút tại các tuyến đường và các hộ dân.
Hiện tại, người dân huyện Ba Chẽ đang phối hợp với chính quyền địa phương khẩn trương khắc phục hậu quả sau bão.
Trước đó, mưa lớn trên địa bàn huyện Ba Chẽ đã gây ngập lụt các cầu tràn và điểm thấp trũng.
Trên tỉnh lộ 330, hơn 10 điểm ngập lụt, cầu Khe Cát, xã Thanh Sơn ngập sâu hơn 1 mét.
Tất cả các xã trên tỉnh lộ 330 đều bị cô lập hoàn toàn.
Trong ngày 20 tháng 7, Ban chỉ huy quân sự huyện Ba Chẽ đã huy động lực lượng gần 250 cán bộ chiến sĩ xuống các xã thị trấn giúp nhân dân khắc phục hậu quả.
Các lực lượng chức năng của Ba Chẽ cũng kịp thời hỗ trợ di rời 192 hộ dân bị ngập lụt và có nguy cơ bị ngập lụt đến nơi an toàn.
Hiện nay, điện lực huyện Ba Chẽ đang huy động tối đa lực lượng khắc phục sự cố điện lưới.
Trong ngày hôm qua, huyện Ba Trại đã mất điện hoàn toàn.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 3.
Tới sáng ngày 20 tháng 7, trung tâm huyện Ba Chẽ đã có điện trở lại.